Tổng thống Mỹ Joe Biden kêu gọi đại diện thương mại Mỹ tăng thuế gấp 3 lần lên thép và nhôm nhập khẩu từ Trung Quốc với lý do cạnh tranh không công bằng.
Các nhà phân tích cho rằng đây là động thái kinh điển trong năm bầu cử Tổng thống Mỹ nhằm giành được ủng hộ của công nhân ở các bang dao động quan trọng.
Phát biểu tại thành phố Pittsburgh, bang Pennsylvania hôm 17 tháng 4, ông Biden cho rằng giá thấp một cách không công bằng vì các công ty thép ở Trung Quốc.
Không cần phải lo lắng về việc kiếm lợi nhuận khi chính phủ Trung Quốc trợ cấp cho họ rất nhiều. Họ không cạnh tranh mà đang gian lận.
Theo đài CNBC, việc ông Biden yêu cầu tăng mức thuế trung bình 7,5% như hiện nay đối với thép và nhôm là nỗ lực nhằm nhấn mạnh những cảnh báo gần đây của chính quyền ông.
Về các hoạt động thương mại của Trung Quốc không phải là mối đe dọa suông.
Ông Biden nói thêm, đây là hành động chiến lược và có mục tiêu bảo vệ người lao động Mỹ và đảm bảo cạnh tranh công bằng.
Việc ông Biden thúc đẩy tăng thuế diễn ra khi ông nỗ lực cân bằng chính trị.
Trong năm bầu cử, với bối cảnh địa chính trị mong manh và nhiều lo ngại về sức khỏe của nền kinh tế Mỹ.
Trả lời báo giới hôm 17 tháng 4, ông Biden nhấn mạnh không có chiến tranh thương mại với Trung Quốc, bất chấp kêu gọi tăng thuế gấp 3 lần.
Ông chủ Nhà Trắng cho hay, tôi không tìm kiếm một cuộc chiến với Trung Quốc, tôi đang tìm kiếm sự cạnh tranh.
Trong chuyến thăm Trung Quốc tuần trước, Bộ trưởng Tài chính Janet Yellen cũng nêu quan ngại rằng.
Các khoản trợ cấp của Trung Quốc đang tạo ra tình trạng dư cung sản phẩm năng lượng sạch.
Như tấm pin mặt trời và xe điện, vượt xa nhu cầu trong nước.
Bà lo ngại rằng tình trạng dư thừa nguồn cung có thể được đẩy ra thị trường toàn cầu với mức giá rẻ hơn.
Có khả năng gây ra sự cạnh tranh căng thẳng.
Đáp lại, các quan chức Trung Quốc và truyền thông nước này bác bỏ cáo buộc dư cung.
Khi cho rằng nguồn cung sản phẩm năng lượng sạch dồi dào là kết quả của sự đổi mới liên tục.
Chứ không phải do trợ cấp của chính phủ.
Ông Biden phải đối mặt với cuộc cạnh tranh khó khăn trước thềm bầu cử.
Và đang muốn tránh bị coi là yếu thế trước Bắc Kinh.
Hoặc bị đối thủ Donald Trump lấn át với tuyên bố sẽ áp thuế 60% lên hàng nhập khẩu từ Trung Quốc.
Ông Biden nói với đám đông tại trụ sở công đoàn ở Pittsburgh, Pennsylvania vào ngày 17 tháng 4 rằng.
Tôi không tìm kiếm một cuộc chiến với Trung Quốc mà là cạnh tranh, cạnh tranh công bằng.
Họ đang bán thép ra thị trường toàn cầu với mức giá thấp không công bằng.
Khi các công ty thép ở Trung Quốc không phải lo lắng.
Về việc kiếm lợi nhuận vì chính phủ Trung Quốc đang trợ cấp quá nhiều.
Họ không cạnh tranh, họ đang gian lận.
Tổng thống Biden khẳng định, dưới sự lãnh đạo của ông, nước Mỹ đang trên đà phát triển.
GDP tăng và thâm hụt thương mại với Trung Quốc ở mức thấp nhất trong hơn một thập kỷ.
Ông nói thêm rằng, điều này diễn ra khi Bắc Kinh đang phải đối phó với tình trạng dân số già đi nhanh chóng.
Và tư tưởng bài ngoại.
Tuy nhiên, quan điểm thương mại và lời lẽ cứng rắn hơn cũng khiến ông Biden rơi vào tình thế tiến thoái lưỡng nan.
Trong những tháng gần đây, ông nỗ lực hàn gắn quan hệ rạn nứt giữa Mỹ và Trung Quốc.
Kêu gọi sự hỗ trợ của Bắc Kinh ở Trung Đông về vấn đề biến đổi khí hậu.
Quản lý chất fentanyl và giảm căng thẳng quân sự ở Biển Đông.
Tổng thống Mỹ Joe Biden và Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình có cuộc điện đàm cách đây gần 2 tuần.
Ngày 17 tháng 4, ông Biden chỉ đạo đại diện thương mại Mỹ Katherine Tai bắt đầu cuộc điều tra mục 304.
Của đạo luật thương mại năm 1974 về cáo buộc Trung Quốc trợ cấp ngành đóng tàu, hậu cần và hàng hải.
Sau khi nhận được khiếu nại từ 5 nghiệp đoàn lao động quốc gia.
Mức thuế mới sẽ bổ sung vào mức mà chính quyền Trump đã áp dụng trước đó.
Với 25% đối với thép Trung Quốc và 10% đối với nhôm Trung Quốc.
Ông Biden đưa vấn đề hồi sinh ngành sản xuất Mỹ thành trọng tâm nhiệm kỳ tổng thống của mình.
Thúc đẩy việc thông qua đạo luật mang tính bước ngoặt nhằm chi khoảng 50 tỷ USD.
Để củng cố ngành công nghiệp bán dẫn của Mỹ và 370 tỷ USD khác.
Để thúc đẩy các lĩnh vực công nghệ môi trường và năng lượng xanh.
Trong nhiều tuần qua, các quan chức chính quyền Tổng thống Biden cảnh báo.
Bắc Kinh không nên cố gắng xuất khẩu hàng hóa dư thừa bằng cách đưa hàng hóa giá rẻ ra nước ngoài.
Để cứu vãn nền kinh tế đang suy thoái.
Đây là nội dung được Bộ trưởng Tài chính Janet Yellen nhấn mạnh trong chuyến thăm Bắc Kinh vừa qua.
Kevin Nealon, thành viên ban điều hành của Scowcroft Group.
Trước đây thuộc hội đồng quản trị của công ty đầu tư tư nhân hải ngoại nhận xét.
Chắc chắn đây là một sáng kiến trong năm bầu cử nhằm thu hút cử tri ở các bang chiến trường.
Như Pennsylvania và Ohio.
Đó là một nỗ lực nhằm thu hút sự ủng hộ của tầng lớp công nhân ngành thép.
Và củng cố chính sách thương mại trong vấn đề quan tâm của tầng lớp trung lưu.
Trong thời gian tới, Washington có thể sẽ tăng thuế đối với xe điện từ Trung Quốc.
Điều này được bà Thai nói đến trong lá thư gửi Quốc hội vào tháng 1.
Với lý do là nền kinh tế Trung Quốc do nhà nước lãnh đạo.
Trong một động thái liên quan khác, đầu năm nay, ông Biden tuyên bố sẽ phản đối thỏa thuận.
Nippon Steel để mua lại US Steel với giá 41 tỷ USD nhằm giành được sự ủng hộ của Liên minh Công nhân thép.
Ông Biden cho biết Washington cũng có kế hoạch hợp tác với Mexico.
Để ngăn chặn ở Trung Quốc lách thuế bằng cách đi đường vòng.
Bộ Thương mại Trung Quốc hôm 17 tháng 4 cho biết, nước này kiên quyết phản đối việc Mỹ tiến hành.
Cuộc điều tra theo mục 301 đối với các lĩnh vực hàng hải, hậu cần và đóng tàu của Trung Quốc.
Theo người phát ngôn của cơ quan này, bản kiến nghị của Mỹ chứa đầy những cáo buộc sai trái.
Hiểu sai các hoạt động thương mại và đầu tư thông thường của Trung Quốc.
Là gây tổn hại đến an ninh quốc gia và lợi ích doanh nghiệp của Mỹ.
Đồng thời, đổ lỗi cho Trung Quốc về các vấn đề công nghiệp của Mỹ.
Thiếu cơ sở thực tế và đi ngược lại với kinh tế thông thường, tuyên bố cho biết.
Trung Quốc sẽ theo dõi chặt chẽ tiến trình điều tra và thực hiện mọi biện pháp cần thiết.
Để kiên quyết bảo vệ quyền và lợi ích của mình.
Cuộc điều tra do văn phòng đại diện thương mại Katherine Tai công bố nhằm đáp lại lời thỉnh cầu.
Của một nhóm gồm 5 công đoàn lớn hồi tháng trước.
Tổng thống Mỹ Joe Biden cũng đang kêu gọi tăng thuế đối với thép và nhôm Trung Quốc.
Một phần trong chuỗi các bước nhằm củng cố ngành thép của Mỹ và thu hút người lao động trong cuộc bầu cử năm nay.
Tuyên bố của Trung Quốc hôm 17 tháng 4 không đề cập đến ý kiến mới của ông Biden về thép và nhôm Trung Quốc.
Việc cựu Tổng thống Mỹ Trump áp đặt thuế quan với Trung Quốc trong nhiệm kỳ của ông.
Từng khiến Trung Quốc trả đũa bằng các biện pháp thuế tương tự.
Dù vậy, ông Biden khẳng định không có chiến tranh thương mại.
Nhưng đại diện thương mại của ông Biden cùng ngày nói với Quốc hội rằng.
Cần phải có hành động quyết đoán để bảo vệ xe điện khỏi sự cạnh tranh của các doanh nghiệp được trợ cấp của Trung Quốc.
Và theo Reuters đưa tin, chính quyền Mỹ cũng dự định sẽ khôi phục một số mức thuế năng lượng mặt trời.
Dữ liệu mới cho thấy nền kinh tế Trung Quốc tăng trưởng nhanh hơn dự kiến 5,3% trong quý đầu tiên.
Khi nước này chuyển sang xuất khẩu để thúc đẩy tăng trưởng trước sự suy yếu kéo dài trong lĩnh vực bất động sản.
Các quan chức cho biết họ dự đoán hàng xuất khẩu của Trung Quốc sẽ bắt đầu tràn ngập thị trường toàn cầu.
Điều mà Bộ trưởng Tài chính Biden Janet Yellen đã nêu ra trong chuyến đi tới nước này vào tuần trước.
Dữ liệu hải quan Trung Quốc cho thấy Trung Quốc đã xuất khẩu 25,8 triệu tấn sản phẩm thép trong quý đầu tiên.
Mức cao nhất trong giai đoạn kể từ năm 2016 và tăng 30,7% so với cùng kỳ năm ngoái.
Trước đó, theo quan điểm của Peter Morici, nhà kinh tế học và giáo sư danh dự tại Đại học Maryland.
Việc áp mức thuế cao đối với các mặt hàng nhập khẩu từ Trung Quốc có thể thay đổi cơ cấu thương mại của Mỹ.
Và khiến một số mặt hàng tiêu dùng trở nên đắt đỏ hơn.
Cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump đã đề xuất mức thuế 60% đối với hàng nhập khẩu của Trung Quốc nếu ông tái đắc cử vào tháng 11 này.
Tuy nhiên, một lệnh trừng phạt cực đoan như vậy sẽ không xóa bỏ được thương mại của Mỹ với Trung Quốc.
Mà thậm chí còn ảnh hưởng sâu sắc đến mức độ thâm hụt thương mại của Mỹ.
Nó cũng có thể thay đổi cơ cấu thương mại của Mỹ và khiến một số mặt hàng tiêu dùng trở nên đắt đỏ hơn.
Mức thuế 60% đối với hàng nhập khẩu của Trung Quốc sẽ khiến Mỹ chuyển sang mua hàng ở các nước khác.
Nhưng điều này sẽ khó xóa bỏ được thâm hụt thương mại.
Đơn cử, Trung Quốc là nhà cung cấp chính các tua pin gió, pin, lithium và khoáng sản đất hiếm.
Allianz ước tính Trung Quốc là nhà cung cấp quan trọng của Mỹ đối với 276 loại hàng hóa.
Để đối phó với mối đe dọa thuế quan, các doanh nghiệp Mỹ đang nhập khẩu nhiều hơn từ Mexico và Việt Nam.
Do đó, các quốc gia này đang tìm nguồn cung ứng nhiều linh kiện hơn từ Trung Quốc.
Elon Musk đang khuyến khích các nhà sản xuất phụ tùng Trung Quốc đặt cơ sở gần nhà máy mới của Tesla ở Mexico.
Còn hãng sản xuất xe điện Trung Quốc cũng đang xem xét xây dựng một nhà máy ở Mexico để lách thuế quan của Mỹ.
Người Mỹ đã phải trả nhiều tiền hơn cho hàng hóa có nguồn gốc từ Trung Quốc.
Ông Trump tăng mức thuế trung bình theo trọng số thương mại đối với hàng nhập khẩu của Mỹ từ Trung Quốc lên khoảng 12%.
Và tăng giá đối với tất cả các hàng hóa dịch vụ cuối lên khoảng một ba.
Hậu quả lạm phát của mức thuế 60% lên giá cả.
Nếu được áp dụng sẽ gấp khoảng 5 lần.
Các nhà sản xuất Mỹ sử dụng linh kiện Trung Quốc sẽ gặp bất lợi trước các nhà sản xuất nước ngoài.
Ở cả thị trường Mỹ và thị trường xuất khẩu.
Việc tăng giá một lần sẽ giảm mức sống của người Mỹ và có thể gây ra vòng xoay giá cả.
Tiền lương khi người lao động tìm cách bù đắp cho mức giảm thu nhập thực tế.
Bất kỳ ai làm tổng thống cũng sẽ phải đối mặt với áp lực hạn chế nhập khẩu từ Trung Quốc.
Vì Trung Quốc đang tìm cách củng cố nền kinh tế trong nước bởi thúc đẩy xuất khẩu.
Kể từ khi đạt đỉnh 22% vào năm 2017, tỷ trọng hàng nhập khẩu từ Mỹ của Trung Quốc.
Đã giảm xuống còn 14% và có thể sẽ tiếp tục giảm.
Những rắc rối với Trung Quốc đã tạo ra một chiến trường thực sự ở các thị trường.
Đang phát triển nhanh chóng ở Đông Nam Á và Ấn Độ.
Có khả năng Mỹ có thể tăng xuất khẩu và thay thế các nhà cung cấp Trung Quốc.
Bằng cách đầu tư mạnh mẽ hơn vào hai thị trường này.
Hợp tác với châu Âu và Nhật Bản để phát triển các nguồn nguyên liệu quan trọng mới.
Như chính quyền Tổng thống Biden đang theo đuổi, cũng rất quan trọng.
Thay vào đó, các cố vấn thương mại của ông Trump đang suy tính các biện pháp bảo hộ mới.
Chống lại thương mại của EU.
Hiện tại, tổng nhập khẩu hàng hóa và dịch vụ của Mỹ từ Trung Quốc vượt xuất khẩu.
Với tỷ lệ 2,8 chia 1.
Để thu hẹp khoảng cách này, Mỹ nên ra quy định yêu cầu giấy phép nhập khẩu từ Trung Quốc.
Cấp giấy phép theo đấu thầu và giảm tỷ lệ này theo từng quý cho đến khi đạt mức 1 sau 4 năm.
Tuy nhiên, việc này sẽ không giải quyết được vấn đề các nhà máy Trung Quốc.
Chuyển sang nước thứ ba, hoặc các linh kiện của Trung Quốc được chuyển đến và lắp ráp ở nước thứ ba.
Để giảm bớt sự phụ thuộc của Mỹ và Trung Quốc một cách hoàn toàn hơn.
Mỹ sẽ phải đánh thuế vào thành phần của Trung Quốc có trong hàng nhập khẩu của nước thứ ba.
Hoặc hạn chế hàm lượng của Trung Quốc thông qua các quy định.